lúc đó anh em làm nhiệm vụ phát hiện

đặc biệt là ngày thường thì không nói nhưng mà các ngày lễ để thu hút khách các nơi thập phương tới đây rất là nhiều

về môi trường nó sạch nó thoáng nó mát

Nhằm bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân và du khách tắm biển.
Đội cứu hộ đã bố trí tối đa lực lượng, tăng cường điểm trực ca trực.
Thời gian từ 4 giờ sáng đến 21 giờ trong dịp lễ tại các bãi biển Mỹ Khê, Phạm Văn Đồng.
Đại diện ngành du lịch toàn thành phố Đà Nẵng cho biết, dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Thành phố dự kiến đón gần 400.000 khách.
Tăng trên 20% so với cùng kỳ, trong đó khách du lịch quốc tế tăng gần 30%.
Chủ yếu là khách đến từ Trung Quốc, Hàn Quốc và Nhật Bản.
Theo thống kê nhanh của thành phố Sầm Sơn, trong kỳ nghỉ lễ từ 27 đến 30 tháng.
Ước tính có khoảng 600.000 khách du lịch đến tham quan nghỉ dưỡng và tắm biển Sầm Sơn.
Tăng 30% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Những đột phá về cơ sở hạ tầng, chất lượng dịch vụ và văn hóa du lịch.
Trong những năm gần đây chính là yếu tố khiến biển Sầm Sơn ngày càng hút khách.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng cứu hộ cứu nạn của thành phố đã phải liên tục nhắc nhở.
Dùng còi cảnh báo du khách không được bơi ra xa bờ khi tắm biển.
Mặc dù lượng khách tăng cao, nhưng do có sự chuẩn bị và giám sát chặt chẽ.
Nên chưa thấy hiện tượng chèn ép, tăng giá dịch vụ.
Giao thông đến các khu du lịch vẫn được thông suốt, an ninh trật tự được đảm bảo.
Để đa dạng hóa sản phẩm du lịch, kéo dài thời gian lưu trú của khách.
Thành phố Sầm Sơn triển khai thực hiện đề án tổ chức chợ đêm, tuyến phố đi bộ du lịch trên trục đường thanh niên.
Lắp đặt wifi miễn phí phục vụ du khách tại khu vực bãi biển.
Năm 2019, thành phố Sầm Sơn phấn đấu đón trên 4,8 triệu lượt khách, tổng doanh thu đạt 7.900 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2019, du lịch Việt Nam phấn đấu đón khoảng 18 triệu lượt khách quốc tế.
Phục vụ 85 triệu lượt khách nội địa, tổng thu từ khách du lịch đạt trên 700.000 tỷ đồng.
Ngành du lịch quyết tâm về đích trước một năm so với mục tiêu tại nghị quyết số 08 của Bộ Chính trị.
Về phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Để bước đầu hoàn thành mục tiêu trên, riêng 4 tháng đầu năm 2000.
Việt Nam đã đón gần 6 triệu lượt khách quốc tế, cao hơn 7,6% so với cùng kỳ năm 2019.
Tổng cục Du lịch Việt Nam vừa công bố các số liệu liên quan đến khách du lịch tại Việt Nam.
trong bốn tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Cụ thể, lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong 4 tháng đầu năm đạt gần 6 triệu lượt.
Cao hơn 7,6% so với cùng kỳ năm 2017.
Trong đó, chỉ tính riêng tháng 4 được coi là dịp cao điểm của các kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Thì con số khách du lịch quốc tế tới Việt Nam là khoảng gần 1,5 triệu lượt.
Cao hơn 9,5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Với du khách nội địa từ tháng 1 đến hết tháng 4 đạt khoảng 31,5 triệu người.
Trong đó gần 16 triệu là khách lưu trú.
Và tổng thu từ khách du lịch đạt hơn 227.000 tỷ đồng.
Tăng 8,91% so với cùng kỳ năm 2018.
Với lượng khách ngày càng tăng như vậy, hơn bao giờ hết.
Việt Nam cần phải nhanh chóng hoàn thiện và nâng cao hơn nữa về cơ sở lưu trú và chất lượng dịch vụ. Để chuẩn bị cho cái việc đón những lượng khách tăng trưởng cao trong mấy năm vừa qua thì ngành du lịch đã có nhiều cải thiện, đặc biệt là về cơ sở vật chất, cơ sở.
Tầng đều đã thay đổi. Hiện nay cái lượng khách sạn để có thể đón khách đến Việt Nam thì không phải là 15 triệu rưỡi như năm vừa rồi, mà chúng ta hoàn toàn có thể đón được 30 triệu khách vẫn đủ chỗ. Cho nên về cái chỗ nghỉ, chỗ khách sạn thì chúng ta không lo lắng.
Cái mà lo lắng để phục vụ cho khách nhiều hơn đó là cái nguồn nhân lực du lịch thì chúng ta thiếu và yếu, cho nên cần phải tăng cường hơn nữa cái lực lượng lao động trong lĩnh vực du lịch để đảm bảo chúng ta có thể phục vụ tốt nhất khi mà khách tập trung đến Việt Nam.
Với lượng khách du lịch quốc tế và nội địa đều tăng, đây là tín hiệu đáng mừng, du lịch Việt Nam hoàn toàn tự tin có thể đạt được mục tiêu đón 18 triệu lượt khách du lịch quốc tế trong năm nay.
Trước phản ánh của người dân về hóa đơn tiền điện tăng mạnh trong tháng 4 năm 2019, mới đây, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN thừa nhận hóa đơn tiền điện tăng 35%.
Theo EVN, tác động của việc điều chỉnh giá bán điện.
Được Bộ Công Thương công bố vào ngày 20 tháng 3 cùng với số ngày sử dụng điện nhiều hơn.
Kỳ ghi chỉ số là 31 ngày so với 28 ngày tháng trước nên lượng điện năng tiêu thụ tăng 10,7.
Như vậy, kết hợp các yếu tố điện sử dụng tăng theo quy luật hàng năm vào những tháng hè khoảng 16%.
Cộng với việc giá bán điện điều chỉnh 8,35 đến 8,36% làm tổng số tiền điện của kỳ hóa đơn tháng 4 năm 2019 của các hộ dân phải trả tăng hơn so với tháng trước.
Ít nhất trên 35.
Tính đến ngày 26 tháng 4, thống kê về hóa đơn tiền điện của các hộ gia đình tại hai thành phố lớn nhất cho thấy.
tại hà nội có năm mươi bảy hai khách hàng sử dụng điện sinh hoạt có mức điện năng sử dụng tháng bốn năm hai nghìn mười chín tăng trên ba mươi so với tháng ba năm hai nghìn mười chín

Còn hơn một tháng nữa, kỳ thi vào lớp 10 tại Hà Nội năm học 2019-2020 sẽ diễn ra.
Qua thống kê, dự kiến Hà Nội sẽ có hơn 100.000 học sinh xét tốt nghiệp trung học cơ sở, giảm 4.000 học sinh so với năm trước.
Kỳ thi năm nay sẽ có nhiều điểm mới để có thể chuẩn bị tốt nhất cho các em.
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi những lưu ý cho các thí sinh và phụ huynh trong kỳ thi vào lớp 10 tại Hà Nội năm nay.
Điểm mới đầu tiên ở kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 Hà Nội năm nay.
Là việc xét trúng tuyển sẽ chỉ dựa vào kết quả thi của học sinh.
Cụ thể, nguyên tắc tuyển sinh được tính theo điểm xét tuyển bằng điểm thi môn toán cộng điểm thi môn ngữ văn.
Nhân 2 cộng điểm thi môn ngoại ngữ cộng điểm thi môn thứ tư cộng điểm cộng thêm.
Các thí sinh cũng cần lưu ý kỳ thi năm 2019 không áp dụng việc cộng điểm khuyến khích cho các thành tích chứng chỉ nghề.
Hai trên bốn môn thi có nội dung trắc nghiệm là ngoại ngữ và lịch sử với thời gian làm bài 60 phút.
Các bài thi toán và ngữ văn theo hình thức tự luận, thời gian làm bài 120 phút.
Kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông công lập năm học 2019-2020 sẽ được tổ chức vào các ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 6.
Thời gian gần đây, ruồi bỗng nhiên xuất hiện dày đặc và đã ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của hàng ngàn hộ dân ở huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù đã dùng mọi cách để ngăn chặn nhưng tình trạng ruồi xuất hiện bất thường với số lượng lớn.
Khiến sinh hoạt hàng ngày của người dân bị đảo lộn.
Ruồi bu kín khắp sân vườn, nền nhà, các đồ dùng, vật dụng và thức ăn.
Ruồi xuất hiện mọi lúc mọi nơi, hàng vạn con ruồi không biết từ đâu bay vào các nhà dân rồi đậu kín mọi nơi.
Ruồi xuất hiện dày đặc khiến sinh hoạt cuộc sống của hàng ngàn hộ dân tại các tiểu khu Hữu Nghị, Quyết Thắng, Dũng Cảm.
Thuộc thị trấn nông trường Việt Trung và thôn Sen Bàng thuộc xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình trở nên khốn khổ.
Ruồi ni chưa ăn chưa kể, chưa ăn thuốc vô chợ Sân Bang ở chợ Sầu Vàng, chợ Dũng Cảm, ruồi bố kín, toàn bộ cái hàng thịt cá là kín mít luôn, một lớp đen đen thui, không cách gì mà xử lý nổi hết. Việc ruồi xuất hiện nhiều trong thời gian gần đây được cho là do thời điểm này, công ty trách nhiệm hữu hạn chăn nuôi Hòa Phát Quảng Bình.
Có dự án chăn nuôi bò tại thị trấn nông trường Việt Trung đang triển khai giải phân bò tươi để trồng cỏ.
Mặc dù đã thực hiện việc phun thuốc diệt ruồi trên diện rộng, tuy nhiên sau khi phun thuốc vài ngày, ruồi lại tiếp tục xuất hiện.
Mong rằng các ban ngành liên quan sớm có biện pháp kiểm tra, giám sát việc thực hiện các quy định về bảo vệ môi trường đối với công ty.
Khẩn trương xử lý nghiêm, dứt điểm các vi phạm của công ty để tránh gây phiền hà cho người dân ở các vùng lân cận.
Những thông tin đáng chú ý có trong phần tin quốc tế.
Thế giới lên án âm mưu đảo chính tại Venezuela.
Đàm phán thương mại Mỹ-Trung Quốc đang có.
Những tiến triển đáng kể.
Nhiều quốc gia trên thế giới vừa lên tiếng phản đối âm mưu lật đổ Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro.
Do thủ lĩnh đối lập Juan Guaido cùng nhóm binh sĩ nổi dậy được trang bị vũ khí hạng nặng phát động.
Phản ứng trước diễn biến mới ở Venezuela, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc kêu gọi các bên tại Venezuela kiềm chế tối đa để tránh bạo lực.
Ủy ban châu Âu EC kêu gọi một giải pháp chính trị và hòa bình.
Thủ tướng Anh Theresa May nhấn mạnh cần tập trung vào một giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng.
Trong khi đó, Bộ trưởng Ngoại giao Cuba Bruno Rodriguez bày tỏ sự ủng hộ Tổng thống Nicolas Maduro và kêu gọi ngừng hiếu chiến chống lại hòa bình.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã thảo luận với cơ quan an ninh cấp cao Nga về tình hình tại Venezuela.
Mexico bày tỏ lo ngại nguy cơ leo thang bạo lực và đổ máu và đang tham vấn 16 quốc gia khác để tìm một phản ứng chung đối với cuộc khủng hoảng.
Hiện Mỹ và Brazil đã tuyên bố ủng hộ thủ lĩnh.
Đối lập Guaido. Trước đó cùng ngày, thủ lĩnh đối lập Juan Guaido đã xuất hiện trong một đoạn băng video tuyên bố đã được một số binh sĩ ủng hộ trong một âm mưu đảo chính quân sự.
Tuy nhiên, chính phủ của nước này khẳng định vẫn đang kiểm soát tình hình.
Tiếp tục thông tin về vòng đàm phán thương mại Mỹ-Trung Quốc tại thủ đô Bắc Kinh.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng trong bài phát biểu mới đây nhấn mạnh rằng cuộc đàm phán đang có những tiến triển đáng kể.
Ngày 30 tháng 4, đại diện thương mại Mỹ Robert Lighthizer đã đến thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc để bắt đầu vòng đàm phán thương mại Mỹ-Trung Quốc.
Hai bên đều đang mong muốn thúc đẩy giải quyết những bất đồng còn lại để nhanh chóng đi đến thỏa thuận.
Trả lời phỏng vấn tại Bắc Kinh, Bộ trưởng Bộ Tài chính Mỹ Steven Mnuchin không trả lời trực tiếp về nội dung đàm phán, nhưng cho rằng hai bên đã có rất nhiều tiến bộ và ông mong đợi lần đàm phán này sẽ mang lại những tiến triển đáng kể.
Tại cuộc họp báo vừa diễn ra, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng nhấn mạnh đàm phán đang có những tiến triển đáng kể.

Những gì tôi muốn nói là tiến bộ thực sự đã được thực hiện trên các cuộc đàm phán thương mại.
Theo sự đồng thuận của các nhà lãnh đạo, cả Trung Quốc và Hoa Kỳ sẽ làm việc cùng nhau và gặp nhau càng sớm càng tốt để đạt được thỏa thuận đôi bên cùng có lợi dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau. 双方会按 照 两 国 元首 的 达成重要 共 识，共同 努 力， 相向而行， 争取 在 相 互 尊重的基 础 上， 尽早达 成 一份互。
Dự kiến hơn một tuần nữa, Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc sẽ đến Washington để đàm phán vòng tiếp theo.
Sáng nay mùng 1 tháng 5, tại một buổi lễ trang trọng được tổ chức ở Tokyo, Hoàng Thái tử Naruhito đã lên ngôi Hoàng đế Nhật Bản với niên hiệu Lệnh Hòa, có nghĩa là sự hòa hợp tốt đẹp.
Có bài phát biểu đầu tiên trước những người đứng đầu các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp, các thành viên trong hoàng gia và các quan chức chính phủ.
Lễ đăng quang chính thức của Nhật Hoàng Naruhito dự kiến sẽ được tổ chức vào ngày 22 tháng 10 với sự tham dự của các nguyên thủ và khách mời đến từ 195 quốc gia.
Tại Nam Phi, khoảng 1.800 công nhân khai thác mỏ đang bị mắc kẹt trong một mỏ bạch kim ở miền Tây Bắc nước này sau khi xảy ra sự cố dưới đường hầm.
Công ty sản xuất vàng Sibanye của Nam Phi, chủ sở hữu khu.
Mỏ cho biết đang đánh giá tình trạng của đường hầm gặp sự cố để có thể đưa công nhân ra bằng đường này.
Công đoạn này có thể mất tới vài giờ.
Nếu trong trường hợp đường hầm này đã bị hư hại không thể sử dụng, có thể sẽ đưa công nhân ra bằng một đường hầm khác cách đó 4 km.
Tới nay chưa có ghi nhận về thương vong do vụ việc.
Ngoài ra, các công nhân cũng đã được cung cấp thực phẩm và đồ uống đầy đủ.
Dạng sáng nay theo giờ Việt Nam, một vụ tấn công bằng súng đã xảy ra ở trường đại học North Carolina của Mỹ.
Làm ít nhất hai người thiệt mạng và bốn người khác bị thương.
Truyền thông Mỹ cho biết một nghi can trong vụ nổ súng đã bị bắt và hiện trường vụ việc đã được phong tỏa.
Những người bị thương được đưa tới bệnh viện để điều trị.
Danh tính nghi can hiện vẫn chưa được xác định.
Cảnh sát đã tiến hành lục soát các tòa nhà trong trường để tìm kiếm nghi phạm.
Trong khi người thiệt mạng được xác định là hai nam sinh 17 và 18 tuổi.
Đại học Bắc Carolina hiện vẫn đóng cửa để bảo đảm an toàn.
Một số sinh viên mô tả họ đã trốn dưới gầm bàn hoặc tắt đèn.
Nhiều người gọi điện thông báo cho gia đình.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.